Đây là sự kiện được người hâm mộ thể thao trên toàn thế giới mong chờ.
Thế nhưng song hành cùng với những niềm vui, sự phấn khích theo trái bóng lăn.
Biết bao gia đình cũng đã rơi vào bi kịch của nạn cờ bạc, cá độ bóng đá.
Vâng, trước tình hình đó thì Bộ Công an đã sớm chỉ đạo triển khai kế hoạch chuyên đề.
Phòng ngừa đấu tranh với tội phạm liên quan đến cờ bạc, cá độ bóng đá.
Và trong những ngày qua, liên tiếp các đường dây cá độ bóng đá lên tới hàng chục nghìn tỷ đồng.
Đã bị đánh sập, tiếp tục là lời khẳng định cho sự chủ động, quyết tâm của lực lượng công an.
Chiến công này thì đã nhận được sự khen ngợi đánh giá cao từ phía cộng đồng mạng.
Sáng ngày 13 tháng 11, 6 đối tượng trong đường dây tham gia đánh bạc qua mạng.
Với tổng số tiền hơn 1.000 tỷ đồng bị bắt giữ tại Bắc Ninh.
Ngày 15 tháng 11 năm 2022, 7 đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá.
Với số tiền gần 19 triệu đô la Mỹ, tương đương với 470 tỷ đồng.
Bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng và các đơn vị nghiệp vụ bắt khẩn cấp tạm giữ hình sự.
Và trong 2 ngày 21, 22 tháng 11, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp cùng các đơn vị thuộc Bộ Công an.
Và công an các địa phương triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc với quy mô hoạt động lên đến gần 30.000 tỷ đồng, bắt giữ 14 đối tượng.
Vui mừng trước những chiến công của lực lượng công an.
Cư dân mạng cũng thầm cảm ơn sự vào cuộc quyết liệt ngay từ đầu mùa World Cup 2022.
Là tiếng chuông cảnh tỉnh để nhiều người không sa chân vào cạm bẫy cờ bạc.
Một chiến công thật xuất sắc. Xin cảm ơn Bộ Công an, Công an Thành phố Hồ Chí Minh và các đơn vị.
Tuyệt vời đó, Công an Nhân dân Việt Nam.
Chúc mừng các anh, nên làm mạnh tay hơn với các trò cờ bạc online để xã hội được yên bình.
Mùa World Cup này.
Chắc có nhiều người tán ra bại sản với những đường dây thế này.
Rất may công an triệt phá trước khi nhiều người sa chân vào.
Hy vọng sẽ triệt phá càng nhiều đường dây thế này càng tốt.
Vừa giúp nhiều người né cạm bẫy, vừa có thêm ngân sách cho nhà nước.
May phát hiện sớm, không thì nhiều gia đình ra đường tá túc, gia đình ly tán, con cái bỏ học.
Nhiều hệ lụy đã xảy ra, đánh cược số tiền lớn, hòng gỡ gạc.
Nhưng tiếp tục thua độ, không có khả năng trả nợ.
Cộng thêm áp lực do chủ nợ ráo riết đòi, bao con bạc đã phải lựa chọn từ bỏ mạng sống.
Xong, cư dân mạng cho rằng bi kịch từ trò đỏ đen chẳng thể chết là hết.
Bởi với những người ở lại, họ không chỉ gánh chịu nỗi đau mất đi người thân của mình.
Mà còn gánh thêm cả áp lực từ số nợ lớn mà người đã khuất để lại.
Mong lực lượng công an làm thật mạnh tay để giảm tình trạng nhảy cầu rửa tội sau mùa bóng.
ba mươi tỷ đồng chưa phải
ba mươi tỷ đồng chưa phải
Là đã phá được hết, vừa mới khai màn mấy trận thôi.
Con số quá khủng khiếp, đúng là hai từ sống chết với World Cup.
Mong công an bắt hết mấy người tổ chức đánh bạc qua mạng.
Từ lúc có máy đánh bạc qua mạng, biết bao nhiêu gia đình tan nhà, nát cửa, nợ nần, bán nhà, bán đất, trốn chui nhủi.
Tôi khuyên mấy anh em đang định vay nặng lãi, cắm nhà, cắm xe, chơi cá độ mùa bóng.

luật sử còn rất nhẹ với các tội phạm công nghệ cao như trên trong khi hệ lụy gây ra cho gia đình và xã hội rất nghiêm trọng
Chủ động thực hiện công tác này là lực lượng cảnh sát hình sự và lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Lực lượng công an sẽ tăng cường công tác tuyên truyền để người dân nâng cao nhận thức, không tham gia vào các hoạt động cờ bạc.
Nhất là cá độ bóng đá qua mạng và phối hợp ngăn chặn các cái trang web cờ bạc mà tổ chức cá độ bóng đá.
Thực hiện các mặt công tác nghiệp vụ để chủ động phát hiện, đấu tranh, triệt xóa các tụ điểm, đường dây cờ bạc, cá độ bóng đá.
Và phối hợp với các ngành tư pháp đưa ra truy tố xét xử nghiêm minh trước pháp luật để coi đó là một biện pháp răn đe tội phạm.
Ủng hộ những biện pháp mạnh tay của lực lượng công an, nhiều cư dân mạng cũng đã đồng loạt chia sẻ đường dây nóng.
Tố giác cá độ bóng đá của Cục Cảnh sát Hình sự.
Bạn nghĩ sao về chiến công của lực lượng công an trong đấu tranh với tội phạm đánh bạc qua mạng?
Hãy chia sẻ quan điểm của mình trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.